Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày và đêm nay, ngày 14 tháng 4, các tỉnh phía Bắc có mưa nhỏ, trời rét.
Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông trên cao nên có mưa rào và rông, cục bộ có mưa vừa, mưa to.
Theo ứng dụng Envisat của Tổng cục Môi trường Bộ Tài nguyên và Môi trường, chất lượng không khí ở Bắc Ninh xấu nhất với số điểm quan trắc ở màu cam, màu đỏ nhiều hơn.
Riêng ở phường Châu Khê, Từ Sơn, Bắc Ninh, lúc 3 giờ, chỉ số lượng không khí AQI ở mức nguy hại 376, cảnh báo khẩn cấp về sức khỏe.
Đến 5 giờ chỉ số AQI giảm xuống 264, ở mức rất xấu.
Dự báo thời tiết khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ chịu ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông trên cao nên có mưa rào và dông, cục bộ có mưa vừa mưa to.
Thời gian xảy ra mưa rông tập trung vào chiều và tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lốc, sét, mưa đá là cấp 1.